Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hòa Bình vừa phối hợp với Công an huyện Lương Sơn bắt gọn đối tượng Nguyễn Chí Thương sinh năm 1982.
Trú tại xóm Bá Lam 1, xã Cao Thắng, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình về hành vi giết mẹ, bắt con trai làm con tin.
Vụ việc đau lòng xảy ra vào đêm qua, rạng sáng nay 22 tháng 10.
Theo người dân xóm Bá La 1, thời gian gần đây, do áp lực nợ nần vì mới xây nhà, thường hay uống rượu và có nhiều biểu hiện bất thường.
Đặc biệt đêm ngày 21 tháng 10, Thương đập phá đồ đạc trong nhà và chửi bới lung tung.
Khi bà Hồng khuyên Thương giữ trật tự cho hàng xóm ngủ thì Thương càng tỏ ra hung hăng hơn.

Sau khi nhận được tin báo, Nguyễn Chí Thương đã giết mẹ vứt xác xuống giếng và ôm con trai là Nguyễn Anh Khoa 4 tuổi lên tầng 3 tòa nhà mới xây làm con tin.
Lực lượng công an tỉnh Hòa Bình huy động 70 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện, vũ khí, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có mặt tại hiện trường giải quyết vụ việc.
Sau khi nhận được cái nguồn tin về tội phạm thì chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng công an xã và kịp.
tại hiện trường đối tượng nguyễn trí thương trong tình trạng kích động cao độ
Là công an huyện xuống là chúng ta đã giải thoát được con tin khi nhận con tin về tội phạm như vậy. Tại hiện trường, đối tượng Nguyễn Chí Thương trong tình trạng kích động cao độ, liên tục đe dọa giết cháu bé.
Mặc dù lực lượng công an liên tục dùng loa vận động đối tượng đầu hàng.
Nhưng đối tượng lại càng tỏ ra kích động và đe dọa giết cháu bé ngày một quyết liệt hơn.
Đến 6 giờ 20 phút sáng, nhận thấy việc vận động không hiệu quả.
Lực lượng công an đã đồng loạt tấn công, khống chế đối tượng, đồng thời giải cứu thành công cháu bé.
Đối với hiện trường thì là khu vực dân cư đông đúc.
Cái lối để tiếp cận vào nơi đối tượng ẩn náu và khống chế con tin là rất khó khăn.
Tuy nhiên thì với cái.
Trách nhiệm cao và với cái sự phân công lực lượng hết sức tỉ mỉ.
Thì chúng tôi đã bước đầu thứ nhất là cái tuyên truyền vận động.
Sau khi tuyên truyền thì từ lúc 6 giờ, từ lúc 4 giờ 30 đến khoảng 6 giờ 30.
Đối tượng vẫn cương quyết và không có chấp hành.
Không có khuất phục cái vận động của lực lượng công an.
Chính để bảo đảm an toàn cho cháu bé.
Chúng tôi đã bố trí các lực lượng vừa đánh lạc hướng đối tượng và tiếp cận.
Sau đó đã bắt giữ, bắt gọn con tin.
Giải phóng an toàn cho cháu bé.
Hiện đối tượng đã bị cơ quan công an tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.